Sau nhiều ngày xét xử và nghị án kéo dài, chiều 29 tháng 5, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đã quyết định tuyên án đối với giàn cựu lãnh đạo tỉnh Lào Cai.
Cùng các bị cáo trong vụ khai thác trái phép hơn 1,5 triệu tấn quặng apatit, gây thiệt hại hơn 312 tỷ đồng.
Trong vụ án này, hàng loạt lãnh đạo đứng đầu tỉnh Lào Cai gồm cựu bí thư tỉnh ủy Nguyễn Văn Vịnh.
Cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Doãn Văn Hưởng cùng 7 người là cựu lãnh đạo tỉnh, các sở ngành tại tỉnh Lào Cai.
Đã phải hầu tòa do vi phạm nghiêm trọng các quy định về quản lý tài nguyên khoáng sản.
Tạo điều kiện trái pháp luật cho doanh nghiệp thực hiện khai thác, tiêu thụ hàng triệu tấn quặng apatit.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi phạm tội của các bị cáo đã xâm hại đến uy tín của nhà nước.
Xâm phạm đến tính đúng đắn trong công tác quản lý nhà nước, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Tuy nhiên, trong quá trình xét xử, hội đồng xét xử đã xem xét đến yếu tố nhân thân và thành tích cá nhân.
Cũng như những đóng góp của các bị cáo trong quá trình nắm giữ các cương vị lãnh đạo tỉnh.
Từ đó, có bản án tương xứng với mức độ, tính chất phạm tội.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai, bị tuyên phạt 5 năm 6 tháng tù.
Về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng tội danh, bị cáo Doãn Văn Hưởng, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai bị tuyên phạt 4 năm tù.
Hai bị cáo là cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh gồm Nguyễn Thanh Dương và Lê Ngọc Hưng.
Cùng bị tuyên phạt 3 năm 3 tháng tù về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với bị cáo Nguyễn Mạnh Thừa, giám đốc công ty Lilama, hội đồng xét xử tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù.
Về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên và 4 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt chung cho cả hai tội danh, bị cáo Thừa bị tuyên phạt từ 7 năm 6 tháng tù.
Trước đó, trong phần luận tội và đề nghị mức án, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai 5 đến 6 năm tù về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ông Vịnh bị cáo buộc đã ký nhiều văn bản, giấy chứng nhận đầu tư không đúng thẩm quyền.
Tạo điều kiện cho công ty Lilama khai thác quặng trái phép.
Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai Doãn Văn Hưởng 4 đến 5 năm tù.
Cơ quan công tố cho rằng ông Hưởng trong giai đoạn đảm nhiệm chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các sở ngành không đúng quy định.
Ký nhiều văn bản không đúng quy định, tạo điều kiện cho công ty Lilama khai thác khoáng sản trái phép.
Cùng là cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai, ông Nguyễn Thanh Dương bị đề nghị mức án 2 đến 3 năm tù.
Ông Lê Ngọc Hưng bị đề nghị 3 đến 4 năm về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Với hành vi rửa tiền và vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên.
Bị cáo Nguyễn Mạnh Thừa, giám đốc công ty Lilama, bị đề nghị mức án 7 năm đến 8 năm 6 tháng tù.
Nhóm các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 2 đến 4 năm tù.
Nhiều bị cáo được đề nghị áp dụng cho hưởng án treo do nhân thân tốt, không có tình tiết tăng nặng.
Thành khẩn khai báo, lập nhiều công lao trong quá trình công tác.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến 2015, những người này nguyên là lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai và một số sở ngành.
Biết rõ diện tích là 3,77 ha tại thôn 2 xã Đồng Tuyền, thành phố Lào Cai.
Đã được Bộ Công Thương phê duyệt quy hoạch quặng Apatit, thẩm quyền cấp phép khai thác thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Ông Nguyễn Văn Vịnh trong thời gian giữ cương vị là Phó Chủ tịch, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Là người chịu trách nhiệm chính, trực tiếp trong công tác quản lý nhà nước về bảo vệ tài nguyên khoáng sản trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ông Vịnh cùng nhóm quan chức, cán bộ Lào Cai đã lợi dụng chức vụ để ký các văn bản, giấy chứng nhận đầu tư trái quy định.
Cấp 3,77 ha đất cho công ty Lilama xây dựng dự án khách sạn nhà hàng.
Việc này nhằm tạo điều kiện cho Lilama và công ty Apatit Việt Nam khai thác.
Tiêu thụ trái phép 1,5 triệu tấn quạng apatit trị giá 610 tỷ đồng.
Từ đó, công ty Lilama thu lợi 170 tỷ đồng.
Và công ty Apatit thu lợi 184 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, Nguyễn Mạnh Thừa và Nguyễn Văn Vịnh khai nhận, vào giáp Tết Nguyên đán năm 2015.
Khi ông Vịnh làm bí thư tỉnh ủy Lào Cai, Thừa đã mang 5 tỷ đồng đến nhà tặng quà Tết cho Vịnh.
Việc tặng quà Tết cho ông Vịnh được bị cáo Thừa thực hiện sau khi công ty Lilama đã san gạt.
Sang mặt bằng dự án, khai thác và tiêu thụ trái phép song quặng apatit.
Sau khi nhận số tiền này, ông Vịnh đã sử dụng chi tiêu cá nhân hết.
Với cựu chủ tịch tỉnh Nguyễn Doãn Hưởng, Viện Kiểm sát cáo buộc ông đã thống nhất cùng ông Vịnh.
Để đồng ý cho chủ trương công ty Lilama tận dụng thu quặng trong quá trình thực hiện dự án.
Sau đó, ông Hưởng đã biết việc cho phép công ty Dilama thu gom quặng apatit.
Trong quá trình thực hiện dự án khách sạn nhà hàng là sai, thế nhưng vẫn ký văn bản đồng ý cho khai thác.
Trước đó, khi tự bào chữa, bị cáo Hưởng cho biết, giai đoạn còn làm lãnh đạo tỉnh.
Khối lượng công việc tại địa phương rất nhiều và ngay sau khi ký văn bản liên quan hoạt động thu gom khoáng sản.
Đã ký một văn bản khác để ngăn chặn những hành vi tiêu cực có thể phát sinh sau đó.
Tuy nhiên, bị cáo Hưởng phân trần, những văn bản ngăn chặn sau đó đã chưa được nghiêm túc thực hiện.
Dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng.
Được biết, Nguyễn Mạnh Thừa là người trực tiếp chỉ đạo, tổ chức khai thác.
Tiêu thụ trái phép 1,5 triệu tấn quặng apatit các loại tại khu vực thuộc khai trường.
Trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Vì vậy, bị cáo phải có trách nhiệm chính về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Về hành vi rửa tiền, cáo trạng xác định toàn bộ số tiền hơn 451 tỷ đồng thu được từ việc khai thác.
Bán 1,3 triệu tấn quặng apatit từ năm 2013 đến.
Nguyễn Mạnh Thừa đã chỉ đạo nhân viên công ty Lilama đưa vào hạch toán hoạt động sản xuất kinh doanh.
Theo sổ sách, chứng từ và hồ sơ báo cáo quyết toán thuế hàng năm của công ty.
Thì toàn bộ số tiền thu được từ việc khai thác, bán quặng.
Đã được công ty Lilama sử dụng vào nhiều việc khác nhau.
Cụ thể, chi phí bốc xúc, vận chuyển quặng, chi phí thuê phương tiện, máy móc để khai thác quặng.
Chi trả lương, tiền công, tiền thưởng cho công nhân viên, người lao động, nộp thuế tài nguyên và phí bảo vệ môi trường.
Quá trình điều tra xác định, để hợp thức nguồn tiền thu được từ việc khai thác quặng apatit trái phép.
Thừa thỏa thuận với 12 cá nhân mà công ty Lilama thuê vận chuyển quặng và đất đá cho bị cáo mượn tài khoản.
Để doanh nghiệp chuyển nhờ số tiền thu được vào tài khoản của các cá nhân này, sau đó trả lại cho Thừa.
Được các cá nhân này đồng ý, Thừa chỉ đạo kế toán của công ty Lilama lập các hợp đồng.
Biên bản nghiệm thu để nâng khống giá cước vận chuyển quặng đất đá và nâng khống khối lượng đất đá.
Sau đó, bị cáo chỉ đạo nhân viên đến Tri cục Thuế huyện Bảo Thắng và Tri cục Thuế thành phố Lào Cai.
Mua hóa đơn bán lẻ theo các hợp đồng kinh tế cùng biên bản nghiệm thu khống.
Tiếp đó, Thừa chỉ đạo nhân viên kế toán của Lilama thực hiện chuyển tiền thu được từ việc bán quặng Apatit.
Đã khai thác trái phép từ tài khoản của công ty vào tài khoản của 12 cá nhân này.
Cáo trạng kết luận, từ năm 2013 đến 2015, Thừa đã chỉ đạo thực hiện chuyển tiền từ tài khoản của công ty Lilama.
Vào tài khoản của 12 cá nhân trên nhiều lần với tổng số tiền là hơn 182 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 5,6 tỷ đồng là tiền cước vận chuyển quặng, đất đá.
Thực tế 12 cá nhân này được nhận.
Còn lại là hơn 177 tỷ đồng là tiền nâng khống.
Sau khi 12 cá nhân nhận được tiền vào tài khoản, đã cùng kế toán của doanh nghiệp rút tiền mặt về đưa cho Thừa.
Hoặc nộp vào tài khoản cá nhân của Thừa.
Đối với số tiền hơn 177 tỷ đồng, Nguyễn Mạnh Thừa khai nhận đã sử dụng vào nhiều việc.
Trong đó, 2,1 tỷ đồng để mua một lô đất diện tích 465 m hai tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Của công ty tập đoàn Nam Tiến rồi cho con trai đứng tên chủ sở hữu.
Chuyển hơn 33 tỷ đồng vào tài khoản của công ty cổ phần Đồng Tả Phời để mua cổ phần.
Số cổ phần này về sau chuyển cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Triệu Tiến Phương.
Do con trai Thừa làm giám đốc.
Ngoài ra, Thừa rút 5 tỷ đồng và mở tài khoản tiết kiệm cho con gái.
Sử dụng hơn 6 tỷ đồng mua đất của các hộ dân ngoài phạm vi 3,37 ha để khai thác khoáng sản trái phép.
Sử dụng 5 tỷ đồng để biếu cựu bí thư Nguyễn Văn Vịnh.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Nguyễn Văn Vịnh và nhóm bị cáo từng là lãnh đạo tỉnh.
Biết rõ diện tích 37.700 m hai, trong đó có hơn 22.000 m hai nằm trồng lấn vào diện tích khai trường 18.
Đã được Bộ Công Thương phê duyệt quy hoạch quặng Apatit và thẩm quyền cấp phép khai thác thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tuy nhiên, các bị cáo đã lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong việc soạn thảo, ký văn bản trái quy định của pháp luật.
Từ đó, tạo điều kiện thuận lợi cho bị cáo Nguyễn Mạnh Thừa, cựu giám đốc công ty Lilama cùng đồng phạm đã khai thác.
Tiêu thụ quặng apatit với số lượng rất lớn.
Hành vi trái pháp luật của các bị cáo đã gây thu lời bất chính cũng như gây thất thoát ngân sách của nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Cụ thể, công ty Lilama là hơn 171 tỷ đồng, công ty Apatit là hơn 184 tỷ đồng.